Bà Maria Zakharova cho biết, tài liệu này khẳng định hướng đi của Washington, quyết tâm đạt được ưu thế quân sự vượt trội, thống trị hoàn toàn không gian. Мы внимательно следим за событиями, которые происходят в последние дни. Không gian được Mỹ coi là chiến trường để tiến hành chiến tranh.
Bà Maria Zakharova cũng cho biết thêm, Nga nhận thấy cơ hội để xóa bỏ các mối quan ngại chung trong khuôn khổ của nhóm công tác chung Nga-Mỹ về an ninh vũ trụ.
Nga sẵn sàng thảo luận thêm về tất cả những vấn đề liên quan đến hoạt động vũ trụ theo phương thức song phương.
Theo học thuyết lực lượng không gian Mỹ được công bố ngày 17 tháng 8, lực lượng vũ trang này không chỉ phòng thủ mà còn có thể triển khai các hoạt động tấn công nhằm bảo vệ lợi ích quốc gia.
Liên minh châu Âu EU vừa kêu gọi Belarus bãi bỏ cuộc điều tra hình sự đối với một hội đồng được các thành viên của phe đối lập thành lập.
Bà Nabila Massrali, phát ngôn viên của EU cho biết Belarus cần dừng ngay các cuộc điều tra, thay vào đó tham gia đối thoại hướng tới một giải pháp hòa bình để thoát khỏi cuộc khủng hoảng hiện nay.
Đầu tuần qua, phe đối lập đã công bố thành phần sơ bộ của Hội đồng điều phối hoạt động chuyển giao quyền lực. Tổng thống Alexander Lukashenko đã lên án động thái trên là một âm mưu tiếm quyền, đòi hỏi chuyển giao quyền lực một cách bất hợp pháp.
Tổng thống Lukashenko đồng thời cảnh báo sẽ có biện pháp ứng phó thích hợp trong khuôn khổ luật pháp nước này.
Trong khi đó, EU cũng cảnh báo khó có thể đạt được một thỏa thuận với Anh về thương mại hậu Brexit sau khi hai bên đổ lỗi cho nhau là nguyên nhân khiến các cuộc đàm phán dậm chân tại chỗ.
Trưởng đoàn đàm phán của EU, ông Michel Barnier đưa ra cảnh báo trên sau khi vòng đàm phán thương mại thứ bảy với Anh kết thúc mà không giải quyết được nhiều vấn đề căn bản liên quan đến quyền đánh cá và các quy định về cạnh tranh.
Ông Barnier cho rằng hai bên đã lãng phí quỹ thời gian quý giá của mình.
Trong khi đó, trưởng đoàn đàm phán của Anh David Frost cho rằng những yêu cầu của EU về các chính sách trợ cấp nhà nước và quyền đánh cá đã phủ bóng đen lên các cuộc đàm phán.
Tuy nhiên, ông cho rằng cơ hội đạt được thỏa thuận chưa hẳn đã khép lại và mục đích cuối cùng của Anh là đạt được thỏa thuận.
Thưa quý vị, sáng nay, cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chính thức trở thành ứng viên của Đảng Dân Chủ tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng với đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Build Back Better, tạm dịch là xây dựng lại tốt hơn, là những gì mà ứng viên Joe Biden cam kết thực hiện nếu ông trở thành tổng thống thứ 46 của nước Mỹ, khi ông cho rằng nền kinh tế hàng đầu thế giới này đang tổn thương và lạc lối.
Với việc chính thức trở thành ứng cử viên của Đảng Dân Chủ, có thể nói ông Joe Biden đã xuất sắc vượt qua vòng bảng để bước vào chặng đua nước rút nhiều cam go.
Trong bối cảnh nước Mỹ cùng lúc đương đầu với ba cuộc khủng hoảng về sức khỏe, kinh tế cũng như biểu tình phản đối tình trạng phân biệt chủng tộc.
Những khó khăn và thách thức mà chính quyền Tổng thống Donald Trump đang phải đối mặt lại ít nhiều mang lại cơ hội cho ông Biden.
Đương kim Tổng thống Mỹ đang thực sự rơi vào tình thế tồi tệ hơn so với cách đây 5 tháng và có thể phải trả giá cho những gì đang xảy ra ở nước Mỹ bằng chính kết quả bầu cử.
Nhiều người từng tin rằng việc đạt được thỏa thuận thương mại lịch sử với Trung Quốc theo hướng có lợi cho Mỹ vào đầu năm nay đồng thời.
Chắc chắn sẽ có một nhiệm kỳ 4 năm nữa dành cho Tổng thống Trump.
Song dịch COVID-19 xuất hiện làm thay đổi mọi tính toán của ông.
Càng gần tới ngày bầu cử, cựu Phó Tổng thống Biden cũng như Đảng Dân Chủ càng trở nên tự tin hơn trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Thống kê cho thấy ông Biden đang tạo ra khoảng cách từ 6 đến 7 điểm phần trăm so với Tổng thống Mỹ Donald Trump về tỷ lệ ủng hộ trung bình của các cuộc thăm dò.
Sự ủng hộ đối với ông Biden phần lớn là từ nhóm cử tri da màu, và điều này có thể lý giải một phần là do ông đã lựa chọn nữ thượng.
Nghị sĩ da màu tiểu bang California, bà Kamala Harris làm liên danh tranh cử.
Quyết định này được đánh giá là khôn ngoan với sự tính toán kỹ lưỡng nhằm đem lại lợi thế cho ông Biden.
Việc lựa chọn một nhân vật là phụ nữ da màu có nguồn gốc nhập cư rất triển vọng về sự nghiệp chính trị.
Có thể giúp ông Biden củng cố thu hút thêm sự ủng hộ cùng một lúc của nhiều nhóm cử tri khác nhau như cử tri da màu, cử tri nữ giới.
Nhất là sống tại các khu vực ngoại ô và cử tri có nguồn gốc nhập cư.
Vốn đang gia tăng về số lượng tại Mỹ trong thập niên gần đây.
Ông Biden có thể tranh thủ một cơ hội tốt cho người dân Mỹ tại thời điểm này rằng ông là nhà lãnh đạo hiệu quả hơn.
Sự chia sẻ và đồng cảm của ông Biden đối với nạn nhân cũng như những người biểu tình được đánh giá giúp ông giành được sự ủng hộ của khối cử tri da màu.
Tuy nhiên, dù có những thuận lợi, ứng cử viên Biden vẫn sẽ phải đối mặt với không ít khó khăn.
Đại dịch COVID-19 đã khiến cựu Phó Tổng thống Biden và ban vận động buộc phải cân nhắc lại kế hoạch tranh cử.
Do không được phép tổ chức tụ tập đông người.
Bên cạnh đó, một thực tế không thể phủ nhận rằng ông Biden vẫn chưa thu hút được sự ủng hộ mạnh mẽ từ những người gốc Mỹ Latin.
Trong khi các cử tri da màu trẻ tuổi vẫn nhìn ông với một thái độ hoài nghi.
Ông Biden cũng chưa tạo được cơ sở cử tri nòng cốt ủng hộ vững chắc như Tổng thống Donald Trump.
Mặc dù ông Biden tiếp tục dẫn đầu trong các cuộc thăm dò trên toàn quốc.
Song có thể thấy chủ yếu là do Tổng thống Trump bị mất đi lợi thế về kinh tế.
Yếu tố thu hút lá phiếu cử tri.
Cách ông chủ Nhà Trắng xử lý đại dịch, chứ không phải là do chính sức hút và khả năng của ông Biden.
Chính vì vậy, khi nền kinh tế Mỹ có dấu hiệu phục hồi, khoảng cách dẫn trước của ông Biden so với Tổng thống Trump liên tục giảm dần.
Hơn thế nữa, kế hoạch Build Back Better lại được coi là một điểm yếu của ông Biden.
Ông Biden đã đưa ra kế hoạch không có sự khác biệt cạnh tranh nhiều lắm so với kế hoạch của Tổng thống Donald Trump.
Thậm chí khó có thể bảo đảm được lợi ích trước tiên của người dân Mỹ.
Khi có mâu thuẫn giữa chủ trương của ông.
Trong lĩnh vực thương mại với các quy định của hệ thống các thể chế đa phương như Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Trong môi trường đầy biến động và khó đoán định như hiện nay, dù tỏ ra có lợi thế hơn Tổng thống Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Nhưng ông Biden và Đảng Dân Chủ vẫn cần đưa ra chiến lược tranh cử hiệu quả.
Cũng như mục tiêu cụ thể trong việc thu hút sự ủng hộ của cử tri.
Cuộc đua vào Nhà Trắng chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa sẽ tới đích.
Song có thể nói, cơ hội và thách thức đối với các ứng cử viên là như nhau.
Và điều đó khiến chặng đua phía trước càng trở nên khốc liệt.
Mực nước tại hồ chứa của đập Tam Hiệp đã đạt đến 165,6 m vào sáng nay.
Vượt mức cảnh báo 20 m và sắp đạt đến sức chứa tối đa.
Lưu lượng nước từ sông Trường Giang đổ vào được ghi nhận ở mức 75.000 m ba một giây vào hôm 20 tháng 8.
Mực nước của hồ chứa ở đập Tam Hiệp lên tới 165,6 m, tăng hơn 2 m chỉ sau một đêm.
Và cao hơn gần 20 mét so với mức cảnh báo.
Nhà chức trách Trung Quốc đã tăng lưu lượng xả lên mức kỷ lục 48.800 m ba một giây vào hôm 20 tháng 8.
Để cố gắng hạ thấp mực nước.
Họ có thể sẽ phải tiếp tục tăng lưu lượng xả để tránh tràn đập.
Theo số liệu của chính phủ, các đập thủy điện khổng lồ của Trung Quốc.
Đã tích trữ hơn 100 tỷ mét khối nước lũ trong năm nay.
Chỉ riêng dự án Tam Hiệp đã giúp giảm 34% lượng nước lũ ở hạ lưu.
Các nhà nghiên cứu Singapore đã phát hiện một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Nhưng gây ra các triệu chứng bệnh nhẹ hơn.
Kết quả nghiên cứu được đăng trên tạp chí y khoa của The Lancet trong tuần này.
Trong khi đó, chính quyền thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã gỡ bỏ quy định.
Người dân phải đeo khẩu trang ở ngoài trời.
Nghiên cứu cho thấy bệnh nhân nhiễm biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Có các triệu chứng lâm sàng nhẹ.
Bao gồm cả tỷ lệ bệnh nhân xuất hiện triệu chứng giảm oxy trong máu.
Hoặc cần điều trị tích cực ở mức thấp.
Nghiên cứu cũng cho thấy biến thể mới này kích hoạt phản ứng miễn dịch mạnh hơn ở cơ.
Các nhà khoa học cho biết phát hiện có ý nghĩa quan trọng đối với hoạt động bào chế thuốc điều trị.
Và vaccine ngừa covid mười chín.
Theo các chuyên gia, nghiên cứu này cung cấp dữ liệu cho thấy.
Đột biến gen ở virus SARS-CoV-2 ảnh hưởng đến tình trạng của bệnh nhân.
Chính quyền thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã gỡ bỏ quy định.
Người dân phải đeo khẩu trang ở ngoài trời.
Nới lỏng quy tắc liên quan đến phòng ngừa dịch COVID-19 lây lan.
Sau khi thành phố này ghi nhận 13 ngày liên tiếp không có ca nhiễm mới.
Mặc dù không còn là quy định, nhưng phần đông người dân Bắc Kinh vẫn đeo khẩu trang.
Người dân cho biết đeo khẩu trang cảm thấy an toàn hơn.
Một kỷ lục mới được Apple thiết lập khi hãng này trở thành công ty đầu tiên của Mỹ.
Cán mốc giá trị 2.000 tỷ đô la trên thị trường chứng khoán.
Đóng phiên giao dịch ngày 19 tháng 8, giá cổ phiếu Apple tăng 1,2.
Lên mức cao kỷ lục là 467,84 đô la Mỹ.
Apple là công ty niêm yết tại Mỹ đầu tiên đạt giá trị vốn hóa 2.000 tỷ đô la.
Tính từ đầu năm đến nay, giá cổ phiếu Apple tăng tới gần 60%.
Bất chấp tác động của đại dịch COVID-19 đối với nền kinh tế toàn cầu.
Năm 2019, giá cổ phiếu Apple tăng tới 120.
Giá trị vốn hóa Apple cán mốc 1.000 tỷ đô la hồi tháng 8 năm 2018.
Bên cạnh Apple, giá trị cổ phiếu của các tập đoàn công nghệ Mỹ cũng tăng dữ dội kể từ tháng 3.
Sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tung ra các gói kích thích kinh tế.
Và giới đầu tư kỳ vọng ngành dược sẽ sớm sản xuất thành công vaccine.
Chống virus corona chủng mới.
Các đại gia công nghệ Mỹ như Amazon, Microsoft, Alphabet đều có giá trị vốn hóa vượt xa mức 1.000 tỷ đô la.
năm hai nghìn mười chín giá trị vốn hóa apple càn mốc một tỷ đô la